Kết thúc 4 ngày nghỉ lễ, người dân đã quay trở lại các thành phố lớn để chuẩn bị cho ngày đi làm vào thứ Tư, ngày mùng 3 tháng 5.
Chiều nay tại thủ đô Hà Nội, dòng người trở về tuy đông nhưng giao thông khá thông thoáng.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân vào đầu giờ chiều nay.
Tại các bến xe như Giáp Bát, Nước Ngầm, Mỹ Đình, lượng khách về bến rất đông.
Thời tiết nắng nóng đầu hè khiến nhiều người mệt mỏi.
Việc tìm được một chỗ ngồi trên xe là một điều rất là khó khăn.
Và đi đường thì người ta hay bắt khách dọc đường rất là nhiều.
Xe họ nhồi nhét, chen lấn xô đẩy và tình trạng tắc đường.
Và thời gian em từ quê đến đây cũng mất khoảng gấp đôi thời gian bình thường.
Tại các cửa ngõ giao thông của thủ đô, thời điểm đầu giờ chiều vẫn chưa có hiện tượng ùn tắc.
Mật độ các phương tiện giao thông di chuyển khá thuận tiện.
Trước đó vào tối ngày 1 tháng 5, nhiều người đã chọn kết thúc sớm kỳ nghỉ lễ để trở về thủ đô.
Nhằm tránh tình trạng ùn tắc.
Vào ngày cuối cùng của kỳ nghỉ lễ. Theo Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Dự kiến đến chiều tối nay ngày hai tháng.
Nguy cơ ủn tắc giao thông tại các cửa ngõ và trên các trục chính dẫn vào thành phố là khá lớn.
Kèm theo đó là nguy cơ xe khách nhồi nhét khách.
Trở quá số người, vi phạm các quy định về trật tự an toàn giao thông.